Là nội dung bài viết trên báo Nhân dân. Ngày 30 tháng 10, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 bắt đầu phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này, hoạt động chất vấn sẽ không theo nhóm vấn đề như thông lệ, mà các đại biểu Quốc hội trực tiếp chất vấn các nội dung liên quan đến việc thực hiện 6 nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn.
Nội dung chất vấn thuộc lĩnh vực nào thì trách nhiệm trả lời sẽ thuộc về các bộ trưởng, trưởng ngành đó.
Các đại biểu Quốc hội đã chất vấn rất nhiều vấn đề đối với các thành viên chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Cũng liên quan đến vấn đề chất vấn và trả lời chất vấn, báo Tuổi Trẻ có bài Vì sao đạo đức xuống cấp?
Để trả lời câu hỏi của đại biểu Quốc hội, trách nhiệm của Bộ trưởng trong việc đưa ra giải pháp để khắc phục tình trạng xuống cấp đạo đức xã hội và đạo đức gia đình.
Một vấn đề đang ở mức nghiêm trọng như vậy trong giai đoạn hiện nay.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện thừa nhận việc suy thoái văn hóa đạo đức xã hội và cho rằng gốc vấn đề vẫn là kinh tế.
Trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về tình trạng thất thoát trong sử dụng quản lý đất đai.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường Trần Hồng Hà thừa nhận, trong thời gian vừa qua, nhất là vào đầu nhiệm kỳ, tình hình lãng phí đất đai xảy ra ở nhiều nơi.
Tuy nhiên, Bộ trưởng khẳng định, tôi không dám hứa và không dám cam kết về một lộ trình cũng như thời điểm có thể chấm dứt vi phạm trong hoạt động xây dựng.
Mục Cùng suy ngẫm trên báo Nhân dân hôm nay có bài Chống bệnh nêu gương giả tạo.
Kết quả thực hiện nêu gương thời gian qua chưa đạt yêu cầu do một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Trong đó có những lãnh đạo cấp cao thiếu gương mẫu trong học tập, rèn luyện, không giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống.
Chưa nghiêm túc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, thậm chí vi phạm nghiêm trọng kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bên cạnh đó đã xuất hiện biểu hiện nêu gương giả tạo và đang ngày càng lan rộng.
Đó là bề ngoài giữ lối sống giản dị, nhà cửa xe cộ bình thường, ăn mặc xuê xoa.
Nhưng có tài sản rất lớn do tham nhũng, đục khoét công quỹ, ăn chia dự án.
Ở cơ quan thì khiêm tốn, giản dị, nhưng đến nơi khác thì ăn chơi xa hoa.
Có những cán bộ luôn đi làm đúng giờ, kêu gọi cơ quan đoàn kết, hô hào đổi mới tác phong làm việc.
Nhưng bên trong ganh ghét, đố kỵ, hãm hại người có năng lực.
Tội phạm ma túy vì sao ngày càng táo tợn là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Tang vật thu giữ mỗi vụ án lên tới hàng trăm kg ma túy, hàng trăm hàng nghìn bánh heroin.
Tội phạm trang bị súng quân dụng, tập hợp đám đông để chống lại lực lượng chức năng.
Xuất hiện nhiều loại ma túy mới trên thị trường.
Lý giải thực trạng này, nhiều ý kiến cho rằng hiện nay có tình trạng các băng nhóm tội phạm sử dụng Việt Nam.
Như trạm trung chuyển ma túy qua một nước thứ ba.
Khi cấp huyện cũng được quyền yêu cầu ngân hàng cung cấp thông tin khách hàng.
Lại lo lộ lọt thông tin tài khoản là nội dung chính của bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Đảm bảo bí mật thông tin khách hàng là một trong các vấn đề mang tính sống còn.
Trong kế hoạch phát triển kinh doanh của các ngân hàng.
Việc rò rỉ thông tin khách hàng có thể khiến một số ngân hàng mất đi nhiều khách hàng trung thành và khách hàng tiềm năng.
Tuy nhiên, theo quy định mới của Nghị định 117/2018 NDCP.
Chỉ cần là cấp phó chánh thanh tra huyện hay thành viên đoàn thanh tra.
Cũng có quyền ký vào văn bản yêu cầu ngân hàng cung cấp thông tin cá nhân khách hàng.
Như số tài khoản, thông tin cá nhân, thông tin giao dịch rút tiền, chuyển tiền, nhận tiền của khách hàng.
Nhiều chuyên gia cho rằng, nghị định ban ra thiếu điều kiện kèm theo cụ thể thì tính thực thi rất yếu.
Trên trang.
4, báo Hà Nội Mới số ra hôm nay có bài Thương mại điện tử giúp làng nghề cất cánh.
Sự phát triển của thế giới mạng và các thiết bị hỗ trợ như điện thoại thông minh.
Máy tính đang mở ra cho làng nghề nhiều điều kiện thuận tiện để thâm nhập vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đây là cơ hội lớn để các làng nghề cất cánh, đưa các sản phẩm truyền thống ra thị trường thế giới.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.